các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Dầu Một khẳng định những hình ảnh, văn bản và thông tin trên đều là giả mạo.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Dầu Một, hiện tại thành phố chỉ thực hiện phong tỏa khu phố 5, một phần khu phố 3, một phần khu phố 6 và khu nhà trọ thuộc khu phố 7 của phường Phú Hòa do liên quan đến ca mắc COVID-19 bệnh nhân 1844.

Các khu vực còn lại của phường Phú Hòa thực hiện một phần theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ. Đối với các phường Phú Cường, Phú Lợi, Phú Thọ, Nghĩa Chánh, Chánh Nghĩa thực hiện theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Uống rượu sau đó lại có hành vi lời nói xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch, một trường hợp tại Hải Dương đã bị lực lượng chức năng xử phạt số tiền 2,5 triệu đồng.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 1, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch bệnh ở km.
44 200 khu vực ngã tư Hoàng Tiến, phường Hoàng Tiến, thành phố Chí Linh, tổ công tác đã yêu cầu ông Nguyễn Văn Thủy sinh năm 1965, trú tại khu dân cư Đồng Cồng, phường Hoàng Tiến thực hiện kiểm tra thân nhiệt và khai báo y tế.
Do có sử dụng rượu bia trước đó, ông Thủy đã có hành vi lời nói lăng mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm của những người thực hiện nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập hồ sơ xử phạt hành chính số tiền 2,5 triệu đồng.
Đến thời điểm ngày hôm nay, mùng 4 tháng 2, Đà Nẵng đã giám sát việc cách ly tại gia đình đối với 382 trường hợp trở về từ vùng dịch và đã xét nghiệm hơn 8.000 trường hợp có triệu chứng sốt và ho.
Đà Nẵng đã tạm hoãn những lễ hội lớn và bắt đầu thực hiện xét nghiệm hơn 1.000 nhân viên tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Cụ thể, Đà Nẵng đã quyết định tạm hoãn lễ hội Quan Thế Âm tại quận Ngũ Hành Sơn, tổ chức xét nghiệm toàn bộ hơn 1.000 cán bộ nhân viên sân bay quốc tế.

Bắt giữ. Ngoài Trần Quốc Dũng, đường dây đánh bạc này còn có sự tham gia của 5 đối tượng đều là nữ là Đặng Thị Xuân Phương, Nguyễn Ái Vân, Vũ Thị Hạnh, Lại Thị Thanh và Vũ Thị Quyên, tất cả đều trú tại thành phố Cẩm Phả.
Bước đầu cơ quan công an đã thu giữ 10 điện thoại di động các loại, một xe ô tô, một còng số 8 và ba hộp pháo sáng.
Quá trình điều tra ban đầu xác định các đối tượng này đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với tổng số tiền đã đánh bạc là hơn 606 triệu đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự đã khởi tố vụ án và tiếp tục thu thập tài liệu, đấu tranh mở rộng chuyên án để xử lý triệt để các hành vi vi phạm đối với các đối tượng trong băng nhóm này theo quy định.
Lợi dụng ban đêm để trộm cắp tài sản, Bùi Thiên Sinh trú tại thành phố Hồ Chí Minh vừa bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng bắt giữ để tạm giữ để điều tra.
Đáng nói là địa điểm mà Sinh đột nhập là một nhà thờ trên địa bàn.
Cụ thể vào tối ngày 1 tháng 2.
Sau khi theo dõi nhà thờ Du Sinh ở phường 5 thành phố Đà Lạt không có người.
Sinh đã lén lút đột nhập cậy cửa và lấy đi số tiền gần 14 triệu đồng.
Một lượng vàng SJC 4 số 9 và một máy tính xách tay với tổng giá trị gần 200 triệu đồng rồi lẩn trốn về thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay khi nhận được tin báo, công an thành phố Đà Lạt đã xác lập chuyên án tiến hành bắt giữ đối tượng.
Đến ngày 3 tháng 2, khi đang trên xe khách về thành phố Hồ Chí Minh thì đối tượng bị bắt giữ, đồng thời thu giữ toàn bộ tang vật có liên quan.
Công an thành phố Đà Lạt đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Sinh về hành vi trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, khi việc sử dụng nguồn nhiệt, nguồn điện, thắp hương thờ cúng và đốt vàng mã phục vụ sinh hoạt trong dịp Tết.
Tại các gia đình tăng cao so với thời gian trước thì mùa khô, đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán, là thời điểm mà tình hình cháy nổ có diễn biến rất phức tạp.
Và để chủ động phòng ngừa những thiệt hại về người và tài sản do cháy nổ xảy ra, công tác tuyên truyền hướng dẫn đang được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tập trung triển khai tại các khu dân cư. Thứ nhất là cái việc các cái đầu nối ga này nó bị rỉ sét trong quá trình sử dụng, thì khi mình sử dụng thì mình phải thường xuyên kiểm tra. Cái hệ thống điện thì mình lưu ý cho em là không được đấu nối trực tiếp như này, được chưa? Mình phải đấu nối trong hộp kỹ thuật. Cái thứ
Hai đó là cái việc các đường dây dẫn điện mình phải được đi chợ ống gen để đảm bảo công tác an toàn phòng cháy cháy. Hộ gia đình có nhà ở kết hợp kinh doanh là một trong những loại hình tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao trong thời điểm hiện nay.
Đấu nối điện tùy tiện, hệ thống ga, bếp đun nấu thiếu an toàn, việc sắp xếp hàng hóa không đảm bảo khoảng cách, gần sát các ổ điện.
Đây là những thói quen của nhiều hộ dân và là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến cháy nổ.
Kết hợp kinh doanh là nhà ở thì trong cái công tác phòng cháy chữa cháy thì chúng tôi sẽ nâng lên hàng đầu. Nhất là về tất cả những sử dụng về ga, về điện.
Khi chúng tôi kết thúc làm việc thì chúng tôi sẽ khóa tất cả các loại ga và tắt tất cả những thiết bị điện không cần thiết.
Để làm sao đảm bảo an toàn nhất cho phòng cháy chữa cháy của cơ sở của mình.
Dịp Tết năm nay mà với cái tình hình cái dịch bệnh Covid diễn ra cũng khá là phức tạp.
Do vậy là các thành viên trong gia đình thì có lẽ là sẽ tập trung nhiều hơn.
Ở nhà, sinh hoạt trong các căn hộ.
Do vậy, cái việc cẩn trọng hơn trong sử dụng nguồn nhiệt, nguồn lửa cũng là một trong những cái điều mà các gia đình cần phải chú ý.
Để giảm thiểu cái nguy cơ phát sinh cũng như là giảm thiểu cái sự cố cháy xảy ra.
Và nếu như có sự cố cháy xảy ra thì sẽ phát hiện sớm, kịp thời và xử lý để giảm thiểu thiệt hại do cháy gây ra.
Trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán năm trước, toàn quốc xảy ra 116 vụ cháy, làm 2 người bị thương.
Việc người dân chủ động các phương án xử lý khi có sự cố xảy ra là hết sức cần thiết, đặc biệt là phương án thoát nạn cụ thể cho từng ngôi nhà.
Đi tới từng khu dân cư, tuyên truyền, hướng dẫn về công tác phòng cháy chữa cháy như thế này đã là việc làm thường xuyên.
Và đang được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của địa phương tập trung triển khai.
Nhất là thời điểm cận Tết Nguyên đán hiện nay.
Với hy vọng công tác phòng cháy chữa cháy sẽ được thay đổi từ ý thức của mỗi người dân.